Có kết nối Internet, tin tặc tấn công rà quét, khai thác lỗ hổng bảo mật trên diện rộng nhằm trực tiếp vào các cổng thông tin điện tử nội bộ, các thiết bị mạng chuyên dụng của các cơ quan, xâm nhập vào các hệ thống mạng nội bộ. Chúng lợi dụng sơ hở trên các cổng thông tin điện tử, chèn các thông tin xấu độc, sai sự thật, gây hoang mang trong dư luận. Thông qua tính năng hỏi đáp trực tuyến, phản hồi, lấy ý kiến, thảo luận. Chỉ tính riêng từ tháng 12 năm 2020 đến nay, phát hiện ít nhất 90 bài viết có nội dung xấu độc.
Đã bị các đối tượng đăng tải lên các cổng thông tin điện tử của cơ quan Đảng, nhà nước với tên miền .gov.vn.
Cùng với đó, các nhóm tin tặc tấn công gián tiếp, kiểm soát các đơn vị chuyên cung cấp các phần mềm.
Giải pháp công nghệ thông tin đặc thù phục vụ cho các cơ quan đảng, nhà nước.
Xâm nhập vào các cơ quan trọng yếu. Đây là phương thức thủ đoạn đặc biệt nguy hiểm.
Trong thời gian diễn ra đại hội.
13 của Đảng, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đưa ra một số khuyến cáo phòng ngừa.
Với người sử dụng thông thường, không mở bất kỳ liên kết hay tập tin nào từ khi chưa xác định rõ nguồn gốc.
Sử dụng chương trình tìm diệt mã độc, ra quét các thiết bị lưu trữ như USB, các tập tin nghi ngờ.
Không truy cập vào các trang mạng có nội dung xấu, đồi trụy, các tài liệu không rõ nguồn gốc để tránh nguy cơ bị nhiễm mã độc.
Với quản trị hệ thống, lực lượng chuyên trách về an toàn an ninh mạng kịp thời cập nhật các bản vá lỗi của hệ điều hành, ứng dụng thiết bị mạng.
Định kỳ ra soát hệ thống thông tin để kịp thời phát hiện các dấu hiệu bị xâm nhập.
Sao lưu dữ liệu hệ thống cơ sở dữ liệu quan trọng để kịp thời khắc phục nếu bị tấn công.
Với các cơ quan tổ chức thuộc hệ thống chính trị, tổ chức phân loại tài sản thông tin của cơ quan tổ chức.
Bố trí lực lượng chuyên trách, giải pháp giám sát, ban hành các quy trình, quy chế quản lý, sử dụng chặt chẽ.
Tuân thủ các quy định của pháp luật về an toàn an ninh mạng, bảo vệ bí mật nhà nước và khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Có chính sách quản lý chặt chẽ các thiết bị ngoại vi, kết nối Internet, đặc biệt là các hệ thống mạng nội bộ, lưu trữ bí mật nhà nước.
Với chủ quản hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng an ninh mạng trong thẩm định, kiểm tra, đánh giá an ninh mạng.
Sẵn sàng phương án ứng phó sự cố an ninh mạng, bố trí lực lượng trực bảo đảm an ninh mạng.
Cho các hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Kịp thời thông báo cho Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an theo số điện thoại 0338 897 798.
Nếu phát hiện hoạt động tấn công mạng để kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Xảy ra tại thôn Quán Xín Ngài, xã Xín Mần, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Trưa ngày 19 tháng 1 nhận được tin báo về việc anh Giàng Xeo Sùng trú tại thôn Quán Dín Ngài, xã Xín Mần chết trong lán canh nương.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm điều tra.
Và xác định các đối tượng gây án gồm Sang Xeo Phành, Sang Xeo Sinh và Sang Xeo Thể.
Cùng chú tại xã Xín Mần.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tối ngày 18 tháng 1, ba đối tượng uống rượu tại lán canh nương của Giàng Xeo Sùng và phát sinh mâu thuẫn.
Ba đối tượng đã dùng tay đấm nhiều phát vào mặt đầu của Sùng, sau đó Thề và Sinh dùng dao chém nhiều nhát vào nạn nhân.
Xác định nạn nhân đã chết, các đối tượng đã bỏ về.
Hiện công an tỉnh Hà Giang đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Bảo, trú tại phường Đông Hương của thành phố Thanh Hóa về tội gây rối trật tự công cộng.
Và tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Đình Bảo, đồng thời tích cực truy bắt đối tượng.
Vào tối ngày 14 tháng 1 năm 2021, do mâu thuẫn với một số đối tượng khác.
Nhóm của Nguyễn Đình Bảo đã sử dụng súng côn tự chế đuổi bắn bốn đối tượng khác tại khu vực gần sân vận động tỉnh, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Hậu quả là một người bị thương và náo loạn khu phố.
Tiếp đó vào tối ngày 17 tháng 1 tại quán bar mini Kyoto Pub ở phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Nhóm Bảo tiếp tục có mâu thuẫn và đánh anh Đoàn Văn Hải, khách của quán bar bị thương.
Đến nay, liên quan đến vụ việc đuổi chém bắn nhau trên phố tối ngày 14 tháng 1.
Công an thành phố Thanh Hóa đã điều tra bắt giữ 5 đối tượng đàn em của Bảo cùng chú tại thành phố Thanh Hóa.
Vụ việc tối ngày 17 tháng 1 tại quán bar mini Kyoto Pub, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt giữ Nguyễn Hoài Anh Tuấn và Nguyễn Như Vương, trú tại thành phố Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Tổ chức bán và cho phép khai thác gỗ trái phép trái quy định gây thiệt hại tài sản nhà nước gần 400 triệu đồng.
Hai đối tượng Lê Phùng Diệu, trưởng ban quản lý rừng phòng hộ Kỳ Sơn.
Và Nguyễn Hồng Lĩnh, Phó trưởng ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Pù Huống.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Hợp của tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Vào tháng 6 năm 2020, Lê Phùng Diệu lúc này đang là trưởng ban quản lý rừng phòng hộ Quỳ Hợp.
Cùng với Phó trưởng ban là Nguyễn Hồng Lĩnh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chỉ đạo tổ chức đàn em khai thác và khai thác 360.
Tám cây gỗ keo trên diện tích gần 2,3 hectare rừng phòng hộ tại khoảnh 7, tiểu khu 332 xã Bắc Sơn thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Trái với quy định của pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước gần 400 triệu đồng.
Một thời gian ngắn sau khi bán rừng trái quy định, ông Diệu và ông Lĩnh được điều chuyển đến vị trí công tác khác.
Quá trình khám xét nơi ở và nơi làm việc, cảnh sát đã thu giữ nhiều hồ sơ, tài liệu, vật chứng có liên quan.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ba đối tượng đang có hành vi nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam đã bị lực lượng tuần tra kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 Bộ đội Biên phòng Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày 21 tháng 1, tổ tuần tra chốt số 1 đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực đường mòn thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thì phát hiện hai đối tượng gồm Trần Ngọc Thắng chú tại huyện Anh Sơn và Nguyễn Văn Toại chú tại huyện Tân Kỳ của tỉnh Nghệ An đang có hành vi nhập cảnh trái phép.
Các đối tượng khai nhận sang Lào để làm ăn, nay muốn về quê ăn Tết nhưng sợ phải cách ly nên đã nhờ người đưa nhập cảnh trái phép về Việt Nam với tiền công 3 triệu kíp Lào.
Chiều cùng ngày, tổ tuần tra chốt số 1 đồn biên phòng Thông Thụ cũng đã phát hiện đối tượng Lô Văn Tứ, trú tại huyện Quế Phong, có hành vi nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Các đơn vị đã thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và đưa đi cách ly theo đúng quy định của pháp luật.